Trung ương Đoàn tổ chức gặp mặt, thông tin báo chí tổng kết đợt thi đua cao điểm với chủ đề.
Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Theo ban tổ chức, kể từ ngày phát động vào cuối tháng 1 năm 2019, hơn 8.300 diễn đàn.
Tọa đàm về học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh đã được các cấp bộ đoàn tổ chức.
Hơn 9 công trình thanh niên làm theo lời Bác, xuất hiện nhiều mô hình mới, cách làm hay.
Học tập và làm theo lời Bác ở tất cả các lĩnh vực.
Trong hai ngày 26 và 27 tháng 8 tới, 408 đảng viên trẻ tiêu biểu cả nước sẽ cùng hội tụ tại Hà Nội.
Viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, gặp gỡ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tham gia năm diễn đàn học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Lễ tổng kết tuyên dương 50 công trình thanh niên tiêu biểu làm theo lời Bác và chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác sẽ diễn ra vào tối ngày 26 tháng 8 tại quảng trường Ba Đình.